Tòa án Nhân dân huyện Phú Tân, tỉnh An Giang vừa mở phiên tòa lưu động xét xử vụ án hình sự đối với ba bị cáo.
Võ Bá Cu, Lê Hoàng Vũ và Nguyễn Hoàng Tiến cùng trú tại xã Phú Thọ, huyện Phú Tân về tội cố ý gây thương tích.
Theo cáo trạng, do có mâu thuẫn về việc tranh chấp đất với ông Hồ Vĩnh Tân ở huyện Phú Tân.
Nên Võ Bá Cu và Nguyễn Hoàng Tiến tìm ông Tân để nói chuyện.
Ba đối tượng đã xông vào dùng tay, mũ bảo hiểm đánh ông Tân nhiều cái gây thương tích.
Rồi cả ba bỏ đi khỏi hiện trường. Ông Tân được mọi người đưa đi cấp cứu với tỷ lệ thương tích là 11%.
Tại phiên tòa, qua xem xét các tình tiết tăng nặng giảm nhẹ.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Võ Bá Cu 2 năm 6 tháng tù.
Lê Hoàng Vũ 2 năm 3 tháng tù và Nguyễn Hoàng Tiến 2 năm tù.